Sử dụng rượu bia, điều khiển phương tiện chở quá số người quy định tham gia giao thông.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà tông thẳng vào lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Với hành vi trên, hai đối tượng là Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Văn Khánh vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 23 h ngày 25 tháng 11, Nguyễn Văn Nam sinh năm 2002 điều khiển xe mô tô.
Chở hai người đằng sau, trong đó có Nguyễn Văn Khánh sinh năm 2002.
Cả ba đối tượng đều không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu.
Đến địa phận xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên thì gặp tổ công tác 141 của công an huyện Bình Xuyên.
Ra hiệu lệnh dừng xe, Khánh đã xúi giục Nam không chấp hành hiệu lệnh của tổ tuần tra.
Liều lĩnh lao thẳng vào tổ công tác. Hậu quả là đồng chí Diệp Minh Thắng.
Cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh bị thương gãy chân phải đi cấp cứu.
Bản thân các đối tượng cũng bị ngã xây sát chân tay, mặt mũi.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Nguyễn Văn Nam là 0,432 mg trên một lít khí thở.